Thưa quý vị, theo Bộ Y tế, đến nay thì cả nước đã chữa khỏi hơn 1 triệu ca mắc COVID-19.
Trong số các F0 đang điều trị thì có gần 6.500 ca nặng.
Kể từ đầu dịch đến nay thì Việt Nam có 1.280.780 ca mắc COVID-19.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Có 1.003.642 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong vòng 14 ngày qua là Bắc Kạn.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó thì tiêm mũi 1 là hơn 72 triệu liều, tiêm mũi 2 là hơn 53 triệu liều.
Liên quan đến biến thể Omicron tiếp tục xuất hiện ở nhiều nước.
Cục Hàng không Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ đã có văn bản số 87.
Ra các bộ ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm soát biến chủng Omicron.
Trong đó, Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải và các bộ ngành kiểm soát người đến và đi.
Qua các nước đã phát hiện ca nhiễm bệnh chủng mới Omicron nhập cảnh vào Việt Nam.
Để ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan biến thể này.
Chủ động ứng phó kiểm soát tình hình dịch covid mười chín trong nước.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan biến chủng mới vào Việt Nam.
Từ các quốc gia khác.
Cục Hàng không Việt Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng cho phép không thực hiện các chuyến bay.
Bao gồm cả chuyến bay cứu trợ từ 10 quốc gia châu Phi đến Việt Nam.
Cấm nhập cảnh đối với hành khách có lịch sử đi qua các quốc gia này.
Trong vòng 30 ngày trước khi vào Việt Nam.